Mở đầu là một số tin tức về an ninh trật tự.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên cho biết đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Huy Hùng ở Kim Bảng, Hà Nam về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 9 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự nhận được tin báo của công ty trách nhiệm hữu hạn Dược Hanvet ở thị trấn Bần, huyện Mỹ Hào bị kẻ gian đột nhập phá két trộm 2 tỷ 400 triệu đồng.
Qua quá trình điều tra, lực lượng công an phát hiện bắt giữ đối tượng Nguyễn Huy Hùng là nhân viên của công ty, là thủ phạm lấy cắp số tiền trên.
Sau khi lấy được số tiền, Hùng đã đem cất giấu ở nhiều nơi khác nhau rồi bỏ trốn lên Hà Nội.
Tại cơ quan điều tra, Hùng còn khai nhận trước đó đã trộm cắp chiếc xe máy Honda Airblade của anh Đoàn Văn Long là nhân viên cùng công ty với Hùng, đem cầm cố lấy 20 triệu đồng tiêu xài.
Vâng, chị Hạnh có thấy không, vụ việc tại Hưng Yên vừa rồi thì chính cái đối tượng trong vụ án vừa rồi.
Cũng chính là một cái nhân viên đã từng làm việc ở công ty đó.
Và hiện nay thì bên cạnh cái tình trạng trộm cắp tài sản thì cái tình trạng lừa đảo chiếm đoạt tài sản cũng diễn ra phổ biến tại nhiều địa phương.
Đặc biệt là có tình trạng đó chính là một số nhân viên của ngân hàng đã từng làm việc ở ngân hàng đó.
Sau đó lợi dụng những mối quan hệ, lợi dụng được những cái giấy tờ mà họ đã biết.
Và sau đó thì họ đã cài cắm và đưa ra những cái thông tin để cung cấp cho người dân để người dân đến vay tiền.
Và từ đó thì họ đã lợi dụng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vâng, đúng như anh Cương nói thì trong các vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản thì các đối tượng thường là người thân quen.
Hoặc là đã dùng những hành vi giả danh để tạo được niềm tin đối với người bị hại.
Thì một vụ lừa đảo với thủ đoạn như trên đã xảy ra tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Công an huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc đã bắt tạm giam đối tượng Trương Văn Nghị.
Sinh năm 1986, trú tại thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Nguyên là nhân viên tín dụng của công ty tài chính trách nhiệm hữu hạn một thành viên Ngân hàng Việt Nam Thịnh Vượng về hành.
Vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Trước đó nhận được tin báo của chị Nguyễn Thị Sang trú tại xã Đại Đình, huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc.
Về việc ngày 2 tháng 3 năm 2016, chị Sang có thấy một số tờ quảng cáo với nội dung cho vay lãi suất thấp.
Không cần thế chấp, dùng cho mọi đối tượng.
dưới tờ quảng cáo có ghi số điện thoại chín mươi tám một trăm năm mươi bảy một nghìn sáu trăm bảy mươi tám
Sau đó chị Sang có liên hệ qua số thuê bao trên để hỏi về thủ tục vay tiền.
Và được một nam thanh niên hẹn đến nhà để hướng dẫn làm thủ tục.
Cùng ngày, Trương Văn Nghị đến nhà chị Sang tự giới thiệu là nhân viên ngân hàng Việt Nam Thịnh Vượng.
Đến để làm thủ tục vay tiền.
Sau khi làm thủ tục xong, Nghị đã yêu cầu chị Sang phải chi 5 triệu đồng để làm chi phí vay tiền.
Đến ngày 19 tháng 3 năm 2016, Nghị liên lạc với bà Sang nói hồ sơ có trục trặc.
Và yêu cầu bà Sang tiếp tục chuyển thêm 3 triệu đồng.
Tuy nhiên sau khi nhận tiền, đối tượng Nghị đã bỏ trốn.
Qua xác minh, ngày 22 tháng 4, Công an huyện Tam Đảo đã ra lệnh bắt khẩn cấp Trương Văn Nghị để điều tra xử lý.
Tôi là nhân viên ngân hàng Việt Nam Thịnh Vượng.
Từ đầu năm 2015 đến tháng 3 2016 thì tôi không còn làm nhân viên ở đấy nữa.
Nhưng tôi vẫn dựa vào sự uy tín của người dân do tôi đăng quảng cáo.
Khách hàng vẫn gọi cho tôi.
Dù tôi không còn là nhân viên nhưng tôi vẫn cố tình đến để mà làm hồ sơ.
Cho khách hàng dù biết là khách hàng ở khu vực đấy không vay được vốn.
Tại cơ quan công an, Trương Văn Nghị khai nhận là nhân viên tín dụng thuộc công ty tài chính trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Ngân hàng Việt Nam Thịnh Vượng từ tháng 1 năm 2015 đến tháng 3 năm 2015.
Trước đó, trong thời gian làm tại công ty này, do am hiểu về hồ sơ và các chính sách cho vay tín dụng của ngân hàng.
Cũng như có trong tay những bộ hồ sơ tài liệu của công ty, Nghị đã đi phát tờ rơi, treo các pano áp phích đến tận các sạp chợ để dụ tiểu thương có nhu cầu.
Sau khi có khách hàng có nhu cầu vay tiền, Nghị đề nghị khách hàng đưa trước một khoản chi phí từ 3 đến 5 triệu đồng.
Để hoàn thành hồ sơ cho vay. Sau khi nhận được tiền, đối tượng Nghị đã bỏ trốn, lấy tiền tiêu xài.
Với chiêu thức tương tự, Nghị cũng đã lừa chót lọt 10 triệu đồng của hai khách hàng tại thành phố Vĩnh Yên.
Sau khi nhận được đơn trình báo của người bị hại, cơ quan điều tra đã lập tức tiến hành tổ chức điều tra làm rõ.
Qua điều tra thì xác định là cái thủ đoạn của đối tượng lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản đối tượng Trương Văn Nghị. Từ trước đây đối tượng Nghị đã làm việc ở ngân hàng Việt Nam Thịnh Vượng.
Người dân đã liên hệ với đối tượng qua cái quảng cáo của đối tượng.
Vì có cái lòng tham nên đối tượng đã, mặc dù đã nghỉ rồi nhưng đối tượng đã tiếp nhận cái hồ sơ của người dân đến vay vốn.
Biết rằng cái hồ sơ đấy là không thể vay vốn được nhưng đối tượng vẫn cứ tiếp nhận làm và đã đề nghị người dân.
Đưa tiền cho đối tượng để làm cái phí dịch vụ.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân với những trường hợp đòi chi phí môi giới, thu phí vay vốn trước là lừa đảo.
Và khách hàng tuyệt đối không làm theo.
Để đảm bảo an toàn, khách hàng nên liên hệ trực tiếp hoặc đến trụ sở, văn phòng giao dịch của các ngân hàng.
Để nộp hồ sơ trực tiếp.
Nếu gặp các đối tượng có thủ đoạn lừa đảo như trên, người dân nên thông báo cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Bên cạnh sự nhẹ dạ cả tin của người dân thì tôi nghĩ rằng sau khi mà các nhân viên.
Của các hệ thống ngân hàng mà nghỉ việc thì cái công tác quản lý nhân sự của ngân hàng.
Cũng cần phải được đề cao hơn.
Bởi vì đôi khi họ nghỉ việc rồi mà những cái giấy tờ liên quan của họ thì họ không nộp lại cho ngân hàng.
đúng không chị ạ
Vâng, đúng, tôi nghĩ rằng theo ý kiến của anh Cương thì nếu như các ngân hàng hoặc là các đơn vị nhà nước.
Sau khi nhân viên nghỉ việc, thu hồi lại các giấy tờ cá nhân cũng như là thẻ làm việc của họ.
Thì có lẽ các cái sự việc lừa đảo khi giả danh là cán bộ trong các cái cơ quan nhà nước.
Hay cụ thể làm việc tại ngân hàng sẽ được hạn chế đến mức thấp nhất.
Vâng, xin được chuyển sang một thông tin khác.
Ngày 28 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội cho biết.
Đang tạm giữ hình sự đối với Phạm Văn Thái, 28 tuổi, trú tại huyện Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Để điều tra làm rõ hành vi cướp giật tài sản.
Sáng ngày 25 tháng 4, Phạm Văn Thái điều khiển xe máy trên quốc lộ 3 đoạn qua địa bàn phố Nỉ.
Xã Trung Giã, huyện Sóc Sơn.
Thái phát hiện chị Hoàng Thị Thắm, 24 tuổi, công nhân công ty Samsung Việt Nam.
Đang điều khiển xe máy đi từ trụ sở công ty về nhà nên đã bám theo và cướp giật chiếc điện thoại.
Ngay sau khi nhận được thông tin, công an huyện Sóc Sơn đã tập trung truy xét, dựng.
Dựng lên các đối tượng nghi vấn và phát hiện bắt giữ Phạm Văn Thái.
Tại cơ quan công an, đối tượng này khai nhận ngoài vụ cướp giật tài sản nêu trên. Quan trọng.
Còn gây ra một số vụ tương tự trên địa bàn các huyện Sóc Sơn và Phổ Yên của tỉnh Thái Nguyên.
Vậy ai là bị hại trong các vụ cướp giật tài sản do Phạm Văn Thái gây ra?
Liên hệ với công an huyện Sóc Sơn theo số điện thoại 0974048833, gặp đồng chí Nguyễn Tuấn Quang.
Để cung cấp tài liệu giúp cơ quan công an làm rõ thêm hành vi phạm tội của Thái.
Tiếp theo ngay sau đây là cụm thông tin về việc bắt giữ băng nhóm sang chiết ga tại Tây Ninh.
Và các đối tượng khai thác vận chuyển lâm sản trái phép tại Lâm Đồng.
Công an tỉnh Tây Ninh vừa phối hợp với công an huyện Bến Cầu, hải quan cửa khẩu quốc tế Mộc Bài.
Bắt quả tang một nhóm đối tượng.
Do Phan Huy Ngọc cầm đầu trộm cắp tài sản dưới hình thức rút trộm ga trong các xe bồn đem đi tiêu thụ.
Tang vật thu giữ gồm 81 bình ga lớn nhỏ các loại và một số dụng cụ dùng để sang chiết ga.
Tại cơ quan điều tra, Phan Huy Ngọc khai nhận do trước đây Ngọc đã từng làm tài xế chạy xe bồn chở ga.
Nên biết được số chênh lệch cho phép khi giao nhận ga.
Từ đó Ngọc móc nối với các tài xế xe bồn để rút trộm ga.
Thuê tròi dãy của người dân ở gần khu cửa khẩu quốc tế Mộc Bài làm chỗ chứa hàng.
Và thuê Nguyễn Tín Vũ phụ giúp việc sang chiếc ga.
Ngày 27 tháng 4 năm 2016, khi các đối tượng trên đang sang chiết ga tại khu vực gần cửa khẩu quốc tế Mộc Bài.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Qua công tác tuần tra hạt kiểm lâm huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Đã phối hợp với các ngành chuyên môn bắt quả tang một vụ khai thác và vận chuyển trái phép lâm sản.
Tại tiểu khu 143.
Địa bàn xã Đạ Sa. Tại hiện trường, cơ quan chức năng thu giữ gần 2 mét khối gỗ tròn thông ba lá.
Và một ô tô 16 chỗ do Phạm Thế Nhật, trú tại thành phố Đà Lạt làm chủ.
Tiếp đó vào ngày 27 tháng 4 tại tiểu khu 40 xã Đưng Cơ Nớ, hạt Kiểm Lâm Lạc Dương.
Cũng phát hiện trên 6,8 mét khối gỗ thông thành phẩm và nhiều máy móc dùng để khai thác chế biến lâm sản.
Nhưng không rõ đối tượng vi phạm.
Chương trình tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Tại tỉnh Bình Phước vào chiều qua, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh đã phát hiện gần 500 kg xương động vật và thịt.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ có dấu hiệu bốc mùi hôi thối và bơm tẩm hóa chất.
Toàn bộ số thực phẩm trên được phát hiện tại bốn hộ kinh doanh sản phẩm động vật.
Gồm Tôn Nữ Minh Nguyệt, Tôn Thất Thanh, Tôn Nữ Ái Ly và Bùi Thị Bích Vân.
Trên địa bàn thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Qua kiểm tra, toàn bộ số xương thịt nội tạng bò đã biến đổi về màu sắc.
Có mùi hôi thối, có dấu hiệu bị nhiễm khuẩn.
Riêng hộ kinh doanh thịt động vật Bùi Thị Bích Vân, đoàn kiểm tra phát hiện có dấu hiệu sử dụng hóa chất để bảo quản thịt.
Đoàn kiểm tra đã thu giữ một can nhựa chứa hóa chất. Bà Vân khai mua ở chợ Kim Biên, thành phố Hồ Chí Minh.
Dùng để chế biến thịt thối thành thịt tươi.
Hiện đoàn kiểm tra đã ra quyết định niêm phong tạm giữ toàn bộ số thịt xương nội tạng.
Và chờ kết quả giám định, nếu có vi phạm sẽ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Còn tại Quảng Nam thì cho đến nay trên địa bàn tỉnh Quảng Nam đã có 130 trang trại chăn nuôi.
Với tổng số trên 51.000 con heo, gần 477.000 con gà vịt và đà điểu.
Con số này chỉ mới chiếm trên 9,5% so với tổng đàn nuôi toàn tỉnh.
Không chỉ có ở hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.
Mà ngay cả các trang trại tập trung thì việc bảo đảm vệ sinh thú y an toàn dịch bệnh động vật cũng rất hạn chế.
Hiện tại trong tổng số 130 trang trại có 61 trang trại chăn nuôi của nông dân.
Liên kết với doanh nghiệp chăn nuôi heo và gia cầm.
Tuân thủ các quy trình kỹ thuật chăm sóc, đảm bảo đầu ra ổn định và tăng thu nhập.
Tuy nhiên, theo Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Quảng Nam thì mới có 5 cơ sở chăn nuôi heo.
Một cơ sở chăn nuôi gia cầm được cấp giấy chứng nhận điều kiện vệ sinh thú y.
Hai cơ sở nuôi heo và hai cơ sở nuôi gia cầm được cấp giấy chứng nhận an toàn dịch bệnh động vật.
Một cơ sở chăn nuôi gà đảm bảo theo quy trình thực hành chăn nuôi theo tiêu chuẩn VietGAP.
Kết quả này cho thấy công tác quản lý thú y và việc phòng trừ dịch bệnh gia súc gia cầm trên địa bàn tỉnh.
Còn gặp rất nhiều khó khăn.
Từ đầu năm đến nay đã có 9 xã của 6 huyện xảy ra bệnh lở mồm long móng.
Bệnh xảy ra chủ yếu ở gia súc chưa tiêm phòng.
Song đã được phát hiện sớm và khoanh vùng dập dịch nên không xảy ra lây lan trên diện rộng. Vâng, cũng liên quan đến vấn đề thực phẩm bẩn cũng như là chất cấm trong chăn nuôi thì trong thời gian vừa qua đã có rất nhiều địa phương có những cái động thái kiên quyết, là đó chính là khi mà phát hiện mà thực phẩm hoặc là đàn gia súc gia cầm mà có chất cấm thì lãnh đạo tỉnh đó đã chỉ đạo các cơ quan chức năng tiêu hủy toàn bộ đàn gia cầm cũng như là động vật như vậy và góp phần và đảm bảo cái nguồn thực phẩm cho người dân, đúng không ạ?
Và đặc biệt là bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 năm nay thì Bộ luật Hình sự sửa đổi sẽ chính thức có hiệu lực.
Và theo đó thì những cá nhân tổ chức nào có hành vi sử dụng chất cấm trong chăn nuôi, chế biến thức ăn.
Sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự, mức án cao nhất có thể lên tới là 20 năm tù giam.
Vâng, có thể nói đây là quyết tâm của nhà nước ta trong việc quản lý kiểm soát tốt.
Về vấn đề sử dụng chất cấm trong chăn nuôi.
Tuy nhiên, nhiều người dân vẫn chưa rõ các cơ quan chức năng sẽ dựa vào căn cứ pháp lý nào.
để xử lý những vấn đề
Những vi phạm nêu trên, phóng sự sau của truyền hình Công an Nhân dân sẽ phần nào làm rõ vấn đề trên.
Chất vàng ô, chất sabutamol, đây chỉ là những loại chất cấm rất nguy hại.
Thời gian qua đã sử dụng rất nhiều trong chế biến thức ăn cũng như chăn nuôi.
Nhiều chuyên gia luật pháp cho rằng, trước vấn nạn thực phẩm bẩn đang diễn ra tràn lan.
Thì việc sửa đổi bộ luật hình sự, xử lý hành vi vi phạm trong lĩnh vực thực phẩm bẩn là đặc biệt cần thiết.
Cái vai trò từ ba phía.
Là người sản xuất.
Phải có cái ý thức về sản xuất.
Thứ hai là cái người tiêu dùng.
Thì chúng ta cũng phải cương quyết.
Để tẩy chay và không sử dụng.
Đối với những cái hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Như thế thì thị trường mới trong sạch.
Và vấn đề thứ ba.
Là cái công tác quản lý, thanh tra kiểm tra.
Thì chúng vai trò của nhà nước.
Trong lĩnh vực này cũng hết sức quan trọng.
Thì mới có thể hy vọng rằng phát huy tính năng tác dụng.
Của điều luật.
Và để xử lý.
Quy trách nhiệm hình sự.
Đối với những cá nhân, tổ chức.
Có hành vi vi phạm trong lĩnh vực an toàn vệ sinh thực phẩm.
Một cách chặt chẽ.
Chính xác nhất. Mới đây.
Bộ Công an đã trang bị cho Viện Khoa học Hình sự.
Một thiết bị sắc ký lỏng hiệu năng cao.
Ghép nối khối phổ kép.
Đây là thiết bị phân tích hóa học.
Có độ nhạy cao, có nhiều ứng dụng.
Trong giám định hóa hình sự như giám định.
Phân tích dư lượng thuốc bảo vệ thực vật.
Dư lượng thuốc kháng sinh, chất cấm.
Trong mẫu thức ăn chăn nuôi.
Và giám định các loại hoạt chất chính, chất cấm.
Chất hạn chế sử dụng trong mỹ phẩm, dược phẩm, thực phẩm chức năng. Đối với hệ thống máy này thì hoàn toàn có thể ứng dụng.
Trong phân tích, giám định trong lĩnh vực an toàn thực phẩm mà ở đây như các đồng chí biết, trong thời gian qua lĩnh vực sử dụng trái phép các chất cấm ở trong thức ăn chăn nuôi, trong lĩnh vực an toàn thực phẩm thì rất nhiều.
Cũng theo Thiếu tá Đặng Văn Đoàn.
Trưởng phòng giám định hóa pháp lý.
Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
Hiện nay quy trình giám định đã và đang được hoàn thiện.
Để phục vụ yêu cầu giám định.
Của các cơ quan tố tụng một cách nhanh nhất.
Thuận tiện nhất.
Cái máy chỉ là cái phương tiện.
Bên cạnh đó thì chúng tôi phải tiến hành khảo sát.
Xây dựng phương pháp cũng như là.
Chuẩn bị các điều kiện cần thiết khác.
Như là hệ thống thiết bị để tách chiết mẫu.
Hệ thống mẫu chuẩn để tiến hành.
Định lượng các dư lượng các chất này.
Trong thức ăn chăn nuôi.
Trong thực phẩm.
Với việc Bộ luật Hình sự sửa đổi.
Sắp có hiệu lực, đồng thời với sự chuẩn bị.
Tích cực nhất của cơ quan chức năng.
Nhiều người kỳ vọng vấn nạn thực phẩm bẩn.
Sẽ từng bước được đẩy lùi.
Tiếp tục với những thông tin về các hoạt động.
Giao lưu kỷ niệm và văn hóa.
Trong 2 ngày, hai ngày 27 và ngày 28 tháng 4.
Năm 2016 tại xã Pha Long.
Huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Khối thi đua Công đoàn Quốc phòng.
Công đoàn Công an Nhân dân, Công đoàn viên chức Việt Nam.
Công đoàn Y tế Việt Nam, Công đoàn Giáo dục Việt Nam.
Đã tổ chức giao lưu khám bệnh tặng quà.
Cho cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Pha Long.
Và nhân dân các dân tộc trên địa bàn.
Trong 2 ngày, đoàn đã tổ chức khám bệnh.
Và cấp phát thuốc miễn phí cho 1.200 lượt.
Người tại xã Pha Long.
Trị giá tiền thuốc gần 80 triệu đồng.
Ngoài ra hỗ trợ hệ thống lọc nước sạch.
Cho phòng khám đa khoa khu vực Pha Long.
Trị giá gần 25 triệu đồng.
Tặng một máy photo cho đồn biên phòng Pha Long.
Trị giá hơn 30 triệu đồng.
Hai bộ máy vi tính cho Ủy ban nhân dân xã Pha Long.
Và công an xã Pha Long.
Máy lọc nước, TV, 70 chăn ấm.
Cho trường mầm non, trường tiểu học.
Trường phổ thông dân tộc bán chú xã Pha Long.
Tặng 20 suất quà bằng tiền mặt.
Là 1 triệu đồng cho 15 gia đình chính sách.
Tại địa phương và 5 cán bộ chiến sĩ.
Đồn biên phòng Pha Long có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Vào ngày hôm qua, nhiều hoạt động giao lưu.
Thi đấu thể dục thể thao sôi nổi.
Đã được tổ chức tại Hà Nội.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống.
Lực lượng trang bị và trang cấp Công an Nhân dân.
ngày mười một tháng bảy năm một nghìn chín trăm bốn mươi sáu
ngày 11 tháng 7 năm 2016.
Và lực lượng an ninh nhân dân.
Ngày 12 tháng 7 năm 1946.
Ngày 12 tháng 7 năm 2016.
Giải thi đấu thể thao được tổ chức lần này.
Là sự kiện quan trọng nhằm tuyên truyền khích lệ.
Khơi dậy niềm tự hào về truyền thống.
Mươi năm vẻ vang của lực lượng trang bị.
Và trang cấp Công an Nhân dân.
Lực lượng an ninh nhân dân tăng cường.
Tinh thần đoàn kết.
Gắn bó, giao lưu học hỏi giữa các đơn vị.
Và cán bộ chiến sĩ.
Tạo tiền đề duy trì những hoạt động thiết thực.
Bổ ích chào mừng ngày truyền thống lực lượng trang bị.
Và trang cấp Công an Nhân dân hàng năm.
Thông qua giải đấu cũng góp phần thúc đẩy.
Phát triển các hoạt động thể thao quần chúng.
Phong trào rèn luyện sức khỏe trong từng đơn vị.
Góp phần thực hiện thắng lợi mọi nhiệm vụ chính trị được giao.
Vào tối ngày hôm qua tại Huế.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã phối hợp với Tổng cục Du lịch.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Tổ chức Liên hoan ẩm thực quốc tế Huế năm 2000.
Đây là hoạt động điểm nhấn nằm trong chuỗi.
Các hoạt động sự kiện của Festival Huế 2016 lần này.
Với sự góp mặt của đại diện 12 nước.
Mang đến liên hoan 20 gian hàng ẩm thực độc đáo.
Mang bản sắc đặc trưng của các dân tộc trên thế giới.
Liên hoan lần này hướng tới tôn vinh.
Các giá trị văn hóa ẩm thực Việt và các nước.
Tạo cơ hội giao lưu trao đổi văn hóa giữa các nước.
Góp phần thúc đẩy mối quan hệ hữu nghị.
Và hợp tác quốc tế ngày càng bền vững.
Hoạt động đã thu hút được sự tham gia.
Của hàng ngàn người dân địa phương và du khách trong và ngoài nước.
Thưa quý vị và các bạn, nằm trong chuỗi.
Các hoạt động của tuần du lịch văn hóa Lai Châu 2000.
Chương trình nghệ thuật trong lòng hang động Pu Song Cáp.
Đã để lại nhiều ấn tượng đặc biệt hấp dẫn.
Mới lạ cho du khách khi đến tham quan động.
Dù đã đến đây nhiều lần.
Điều khiến du khách.
Ấn tượng và ngỡ ngàng nhất.
Là sân khấu để biểu diễn không bị bó hẹp.
Ở một diện tích như thường lệ.
Mà toàn bộ không gian trong động.
Đã được khai thác tận dụng một cách tinh tế.
Và hợp lý, tạo ấn tượng bất ngờ.
Cho đông đảo khách tham quan.
khi thưởng thức chương trình nghệ thuật.
Với chủ đề Tiếng vọng non ngàn.
Chương trình nghệ thuật mang âm hưởng dân gian.
Của con người.
Năm 2015, phát hiện ra số lượng xe ô tô công thừa.
Khoảng 7.000 chiếc.
Thì Bộ Tài chính đã dự kiến.
Sẽ xử lý bằng cách điều chuyển và đấu giá.
Thế nhưng cho đến thời điểm này.
Số lượng xe đấu giá vẫn chưa thể chốt.
Vì vẫn phải đợi các bộ ngành địa phương.
Rà soát, ghi nhận về vấn đề này.
Báo Công an Nhân dân có bài.
Lúng túng trong xử lý 7.000 xe công thừa.
Theo đó, đại diện Bộ Tài chính cho biết.
Số xe ô tô hiện nay thuộc tài sản nhà nước.
Là gần 38.000 chiếc.
Nằm tại các cơ quan hành chính sự nghiệp.
Chưa tính đến xe của lực lượng vũ trang.
Như quân đội, công an và doanh nghiệp cả nước.
Và hiện còn khoảng 7.000 chiếc xe còn thừa.
Đối với số xe chưa được xử lý này.
Bộ Tài chính cũng cho biết.
Có hai phương án xử lý cụ thể.
Đó là điều chuyển những xe.
Vẫn còn sử dụng tốt từ nơi thừa.
Sang nơi thiếu, số còn lại sẽ thanh lý.
Qua hình thức bán đấu giá.
Trước đó, Bộ đã có văn bản đề nghị.
Các bộ ngành địa phương tổng hợp.
Nhu cầu mua sắm tài sản tập trung cấp quốc gia.
Của bộ ngành trung ương, địa phương.
Về Bộ Tài chính trước ngày 30 tháng.
5 năm 2016. Tuy nhiên.
Cho đến thời điểm này, Bộ vẫn chưa.
Nhận được bất kỳ văn bản nào từ các bộ.
Ngành địa phương. Vì thế con số.
Xe công thừa từ năm ngoái.
Đến nay vẫn còn phải chờ báo cáo.
từ các địa phương và điều này vô tình.
Đã gây ra sự lãng phí cũng như.
Những rào cản cho việc thực hiện các quy định.
Về việc mua sắm tài sản công một cách công khai.
Minh bạch theo tinh thần nghị quyết.
Hội nghị lần thứ 3 Ban Chấp hành Trung ương.
Đảng khóa 10.
Sử dụng chất cấm trong chăn nuôi đang là.
Một mối nguy cơ lớn đe dọa tới sức khỏe.
Con người và xã hội. Thế nhưng vì lợi nhuận.
Vẫn có nhiều người chăn nuôi sử dụng.
Và hành động này đang trực tiếp hủy hoại sức khỏe.
Của người dân Việt Nam. Về vấn đề này.
Báo Lao Động số ra ngày hôm nay có bài.
Người Việt đang tự hủy hoại sức khỏe giống nòi.
Từ tháng 11 năm 2015 đến hết.
Quý 1 năm 2016, Bộ Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn đã phối hợp với Cục Cảnh sát.
Phòng chống tội phạm về môi trường, Bộ Công an.
Phát hiện thu giữ hàng chục vụ sử dụng.
Chất cấm trong thức ăn chăn nuôi tại nhiều địa phương trong cả nước.
Đã tổ chức kiểm tra phát hiện hàng chục cơ sở vi phạm.
Nhiều mẫu thức ăn chăn nuôi được bán.
Có chứa chất cấm gây hại tới sức khỏe.
Của con người như sabutamol, clenbuterol.
còn trong năm hai nghìn mười bốn hai nghìn mười năm
Có khoảng 9.140 kg chất cấm sabutamol.
Đã được nhập khẩu vào Việt Nam.
Trong đó trên 6.200 kg được bán ra ngoài.
Không đúng đối tượng, sai mục đích.
Trong đó không loại trừ khả năng được người mua.
Lén trộn vào thức ăn chăn nuôi để tăng lợi nhuận.
Và chất độc đi từ trang trại.
Đến chợ lên bàn ăn.
Gây nguy hại không nhỏ cho sức khỏe con người. Từ những hành vi trên đến việc xảy ra các vụ tai nạn.
Tuyến quốc lộ 5 rất là đông. Thế mà công nhân thì người ta đến giờ người ta làm việc, người ta vào là người ta cũng chủ yếu là người ta đi để kịp giờ, người ta không.
đến việc xảy ra các vụ tai nạn
Xử lý tình huống là có thể là cả là công nhân.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trên quốc lộ, Cục Cảnh sát Giao thông.
Đã tăng cường huy động cán bộ chiến sĩ.
Của cục phối hợp cùng.
Với các phòng cảnh sát giao thông địa phương.
Đặc biệt, để hạn chế những tai nạn giao thông.
Liên quan đến rượu bia.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã lập.
Các chốt xử lý nồng độ cồn.
Ngay trên tuyến quốc lộ.
Rất là nhiều khó khăn.
Nhưng mà thực ra thì.
Làm tốt công tác tuyên truyền.
Thì người ta có chấp hành được.
Một số trường hợp là không chấp hành.
Việc thổi mà thổi nó không đủ hơi.
Để cho cái máy.
Tuyến vận tải hành khách Hà Nội Hải Phòng.
Đi qua quốc lộ 5.
Là một trong những tuyến.
Có lưu lượng hành khách rất lớn.
Do đó, lực lượng cảnh sát giao thông.
Sẽ bố trí các tổ công tác.
Mỗi tổ công tác thay nhau có mặt.
Tại các tuyến đường trọng điểm.
Để chống ủn tắc giao thông.
Cũng như xử lý triệt để các vi phạm.
Liên quan đến xe khách.
Tình trạng vi phạm.
về trật tự an toàn giao thông trên tuyến này
Vẫn còn xảy ra đang là phổ biến.
Đặc biệt là đối với cái xe chở khách.
Vòng vo đón trả khách tranh giành.
Ép khách ở nơi xuất phát.
Ở Hải Phòng rồi Hà Nội.
Vân vân. Chính vì vậy cho nên lần này.
Chúng tôi cũng phải bố trí lực lượng.
Tập trung chỉ đạo.
Và xử lý các đối tượng nóng nổi lên.
Để giúp cho cái việc triển khai.
Thực hiện có hiệu quả.
Theo kế hoạch, đợt cao điểm.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trong dịp 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Được thực hiện đến hết ngày 30.
ba mươi một tháng năm năm hai nghìn mười sáu
Trong thời gian này.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ kiểm tra.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Về quy định an toàn giao thông.
Trong đó tập trung vào các hành vi vi phạm.
Về trật tự an toàn giao thông.
Là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn.
Và ùn tắc giao thông.
Thực hiện thông tư số 5.
Của Bộ Công an về việc thực hiện đăng ký.
Bắt buộc đối với chủ phương tiện.
Xe máy điện trước ngày 1 tháng 7 năm 2016.
Lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Thái Nguyên đã tăng cường công tác tuần tra.
Kiểm soát kết hợp với tuyên truyền.
Cho các chủ phương tiện làm thủ tục.
Đăng ký theo đúng quy định.
Tính từ đầu năm 2016 tới nay.
Đội cảnh sát giao thông.
Công an thành phố Thái Nguyên đã xử lý.
Hơn 1.000 trường hợp xe máy điện.
Vi phạm luật giao thông.
Đối với những trường hợp chưa đăng ký phương tiện.
Lực lượng chức năng đã tiến hành nhắc nhở.
Kết hợp với hướng dẫn vận động người dân.
Thực hiện việc đăng ký xe máy điện.
Chỉ còn hơn 2 tháng nữa, lực lượng chức năng sẽ tiến hành.
Xử phạt đối với các trường hợp lưu hành.
Xe máy điện trên đường mà chưa đăng ký.
Vì vậy mỗi người dân cần có ý thức về việc.
Đăng ký xe máy điện theo đúng quy định.
Trước khi tham gia giao thông, góp phần tích cực.
Vào công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Và trên hết là sự an toàn.
Về tính mạng đối với mỗi chủ phương tiện.
Công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vừa tổ chức tuyên truyền phổ biến pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông.
Cho hơn 500 lái xe taxi của các hãng.
Trên địa bàn thành phố.
Tại buổi tuyên truyền, các lái xe.
Đã được cán bộ đội cảnh sát giao thông.
Thành phố Vũng Tàu phổ biến.
Các nội dung chính của luật giao thông đường bộ.
Thông báo tình hình tai nạn giao thông.
Trên địa bàn thành phố, các vụ tai nạn.
Trong thời gian gần đây, thành phố Vũng Tàu.
Đã xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông.
Do các lái xe taxi gây ra.
Nguyên nhân là do tình trạng phóng nhanh vượt ẩu.
Giành khách giữa các hãng, các tài xế.
Dừng đỗ không đúng nơi quy định.
Gây mất trật tự an toàn giao thông.
Do vậy, công an thành phố Vũng Tàu đã thường xuyên.
Phối hợp với các hãng taxi tổ chức.
Những buổi tuyên truyền nâng cao ý thức chấp hành.
Pháp luật giao thông đường bộ trong đội ngũ.
Các lái xe, góp phần kéo giảm tai nạn giao thông.
Gần 3.200 tỷ đồng.
Là tổng mức đầu tư hệ thống.
Trạm thu phí tự động không dừng.
Và kiểm soát tải trọng xe trên các tuyến quốc lộ.
Và cao tốc từ Đà Nẵng trở ra phía Bắc.